Tình hình, kết quả thực hiện, kịp thời chỉ đạo, định hướng công tác kiểm tra, giám sát của Ủy ban kiểm tra. Trong kết luận, Bộ Chính trị cũng yêu cầu tăng cường kiểm tra, giám sát trách nhiệm của người đứng đầu trong xây dựng pháp luật.
Kịp thời ngăn chặn vi phạm trong ban hành văn bản pháp luật, lồng ghép lợi ích nhóm, lợi ích cục bộ.
Mở rộng giám sát trên tất cả các địa bàn, lĩnh vực, chú trọng vào những nơi nội bộ có biểu hiện mất đoàn kết, dư luận xã hội quan tâm.
Chủ động kịp thời nhắc nhở, cảnh báo, phòng ngừa, ngăn chặn vi phạm. Chủ động kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Tập trung vào những lĩnh vực, địa bàn, vị trí công tác dễ xảy ra tham nhũng, tiêu cực.
Nhất là kiểm tra dấu hiệu suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những vấn đề nổi cộm gây bức xúc trong xã hội.
Xử lý kỷ luật nghiêm minh, kịp thời, triệt để, đồng bộ các tổ chức đảng, đảng viên có vi phạm.
Cấp ủy, người đứng đầu, cán bộ chủ chốt, cấp ủy viên và cán bộ thuộc diện cấp ủy quản lý.
Phải thường xuyên tự kiểm tra, kịp thời phát hiện những hạn chế, khuyết điểm để chủ động khắc phục, chấn chỉnh.
Kiểm tra, giám sát cán bộ, đảng viên không đủ năng lực, uy tín.
Việc miễn nhiệm từ chức trách nhiệm người đứng đầu khi cấp có thẩm quyền kết luận đã để xảy ra tham nhũng tiêu cực.
Ủy ban kiểm tra cấp trên thường xuyên kịp thời chỉ đạo, hướng dẫn công tác kiểm tra, giám sát.
Nhất là trong xử lý các vụ việc nghiêm trọng, phức tạp, các vụ việc về tham nhũng, lãng phí, tiêu cực, lợi ích nhóm.
Kịp thời xử lý kỷ luật đối với cán bộ đảng viên suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa ngay tại cơ sở tri bộ.
Bộ Chính trị cũng yêu cầu nghiên cứu lý luận, tổng kết thực tiễn công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng.
Chủ động dự báo sớm, kịp thời tham mưu các chủ trương, đường lối, giải pháp.
Có tính chiến lược trong xây dựng, chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Ban hành các văn bản của Đảng đảm bảo giữ nghiêm kỷ luật, kỷ cương, tăng cường trách nhiệm, đổi mới.
Nâng cao chất lượng hiệu quả công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng.
Kịp thời thể chế hóa chủ trương, quan điểm của Đảng, ban hành các văn bản quy phạm pháp luật.
Để tạo sự đồng bộ thống nhất trong kiểm tra, giám sát, kỷ luật đảng viên, cán bộ, công chức, viên chức.
Hoàn thiện cơ chế, chính sách pháp luật nhằm phòng ngừa, ngăn chặn vi phạm.
Khuyết điểm, phát hiện xử lý tham nhũng tiêu cực, xây dựng, hoàn thiện các quy định.
Về cơ chế phát hiện, phòng ngừa, ngăn chặn vi phạm của tổ chức Đảng và đảng viên.
Cơ chế kiểm tra giám sát việc thực hiện nhiệm vụ của cán bộ công chức.
Việc thực thi quyền lực của cán bộ lãnh đạo, quản lý, quy định các hành vi vi phạm.
Suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, cơ chế kiểm soát tài sản, thu nhập.
Quyền lực trong công tác kiểm tra, thanh tra, kiểm toán.
Đẩy mạnh nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ, xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu.
Về công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật từ trung ương đến cơ sở.
Xây dựng mô hình tổ chức bộ máy cơ quan ủy ban kiểm tra các cấp đồng bộ.
Thống nhất, tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, phân định rõ tổ chức bộ máy.
Biên chế cán bộ, xây dựng đội ngũ cán bộ kiểm tra liêm khiết, công minh.
Chính trực, có bản lĩnh, giữ gìn phẩm chất đạo đức, lối sống, giỏi về chuyên môn.
Nghiệp vụ, ban hành tiêu chí, tiêu chuẩn, khung năng lực cán bộ làm công tác kiểm tra.
Thực hiện luân chuyển cán bộ kiểm tra các cấp. Thực hiện luân chuyển cán bộ kiểm tra các cấp, nghiên cứu, điều chỉnh chế độ.
Chính sách đối với cán bộ làm công tác kiểm tra các cấp, xây dựng giáo trình.
Bồi dưỡng nghiệp vụ cho cấp ủy viên, ủy viên Ủy ban kiểm tra các cấp.
Nghiên cứu, báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét, quyết định thí điểm cơ chế.
Đại hội Đảng bộ bầu Ủy ban kiểm tra.
Nghiên cứu, báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét, quyết định thí điểm cơ chế.
Đại hội Đảng bộ bầu Ủy ban kiểm tra, Ủy ban kiểm tra cấp trên lựa chọn giới thiệu.
Chuẩn y thành viên Ủy ban kiểm tra cấp dưới.
Bộ Chính trị yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng chỉ đạo quán triệt.
Xây dựng chương trình kế hoạch tổ chức thực hiện kết luận này.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương xây dựng kế hoạch thực hiện, phối hợp với các cơ quan liên quan.
Triển khai thực hiện và kiểm tra, giám sát việc thực hiện kết luận, định kỳ báo cáo Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban để đánh giá tình hình kết quả công tác tháng 4 năm 2022.
Và triển khai các nhiệm vụ trọng tâm công tác tháng 5 năm 2024.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ và Công an tp Hà Nội.
Trong tháng 4 năm 2022, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tập trung chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh, trật tự giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2022, các sự kiện đối ngoại chính trị xã hội.
Hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tích cực triển khai các phương án chuẩn bị bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31.
Quyết liệt đấu tranh xử lý các đối tượng lợi dụng không gian mạng, mạng xã hội để hoạt động phức tạp gây mất an ninh trật tự.
Đấu tranh xử lý nhiều vụ việc nghiêm trọng trên các lĩnh vực chứng khoán, bất động sản, buôn lậu xăng dầu được dư luận và nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Triệt phá nhiều đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia. Tham mưu chính phủ chỉ đạo quán triệt, triển khai và đôn đốc các đơn vị thực hiện có hiệu quả.
Các mục tiêu của quyết định số 06 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2021-2025, tầm nhìn đến năm 2030, đã hoàn thành 187 dịch vụ công.
Bảo đảm tiến độ cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Trong tháng đã có nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ công an nhân dân dũng cảm, không quản ngại nguy hiểm, tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Làm nhiều việc tốt, được các cấp lãnh đạo và nhân dân khen ngợi, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp người công an nhân dân.
Tại hội nghị, dưới sự chủ trì của Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc, đại diện lãnh đạo các đơn vị đã tham luận về các vấn đề có liên quan đến tình hình tội phạm hình sự thời gian qua.
Tình hình phức tạp liên quan đến buôn lậu xăng dầu, việc xử lý sai phạm trên các lĩnh vực chứng khoán và bất động sản.
Đề xuất một số giải pháp để đảm bảo tiến độ thực hiện các nhiệm vụ liên quan cung cấp ba tiện ích phục vụ nhân dân.
Gồm cấp hộ chiếu phổ thông, đăng ký xe mô tô thực hiện tại cấp xã và đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông trực tuyến theo đúng tiến độ.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công mà lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Chỉ đạo nhiệm vụ công tác trọng tâm tháng 5 năm 2022, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương tập trung bảo đảm an ninh trật tự dịp kỷ niệm 47 năm.
Ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 và Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, đồng thời tập trung bảo đảm an ninh an toàn các hoạt động của SEA Games 31.
Hội nghị Trung ương 5 khóa 13, kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, tăng cường công tác bảo đảm an ninh mạng, tập trung ngăn chặn các hoạt động lợi dụng không gian mạng để tuyên truyền kích động, gây rối an ninh trật tự.
Công an các đơn vị địa phương tập trung đấu tranh với các loại tội phạm lợi dụng các địa điểm du lịch nghỉ dưỡng, lễ hội để phạm tội trộm cắp, cướp, cướp giật, cưỡng đoạt tài sản.
Đấu tranh với tội phạm có tổ chức tín dụng đen, tội phạm giết người, mua bán người, tội phạm cờ bạc, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tội phạm ma túy.
Nhân kỷ niệm 40 năm ngày thành lập, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trao huân chương lao động hạng nhì cho Nhà hát Công an Nhân dân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, trong sự nghiệp bảo vệ phát triển đất nước trong tình hình mới, đặt ra nhiều nhiệm vụ hết sức nặng nề, trong đó có vai trò nhiệm vụ trên mặt trận văn hóa tư tưởng của các nghệ sĩ, chiến sĩ công an nhân dân. Thứ trưởng đề nghị Cục Công tác Đảng.

Nghệ sĩ, diễn viên nhà hát Công an Nhân dân phấn đấu thực sự là những chiến sĩ xung kích trên mặt trận văn hóa tư tưởng, chăm lo xây dựng đơn vị trong sạch vững mạnh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong giai đoạn mới.